Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và tiến hành kiểm tra đoàn đầy mang số hiệu NB.
Cùng hai xà lan có biểu hiện nghi vấn đang chở 3.000 tấn than.
Qua kiểm tra cho thấy đoàn đẩy NB 6906 gồm 6 thuyền viên do ông Nguyễn Xuân Chiến, 43 tuổi.
Trú tại xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư, Ninh Bình, làm thuyền trưởng đang chở khoảng 3.000 tấn khoáng sản không rõ nguồn gốc.
Và hồ sơ giấy tờ của số hàng hóa trên tàu còn nhiều điểm mâu thuẫn.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã ra quyết định tạm giữ phương tiện và toàn bộ số than.
Để tiến hành các biện pháp điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.